Thưa quý vị và các bạn, bệnh lupus ban đỏ là một cái tên còn khá mới.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, bệnh có dấu hiệu gia tăng ở những người trẻ.
Nếu không được điều trị và can thiệp tích cực, lupus có thể đe dọa tính mạng.
Vậy bệnh lupus ban đỏ hệ thống là gì?
Gì, phương pháp điều trị ra sao?
Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365.
Trước tiên, xin mời quý vị cùng tìm hiểu về thực trạng của bệnh lý phức tạp này.
Năm 2011, người phụ nữ này sinh con đầu lòng.
2 tháng sau, chị thấy các khớp tay của mình sưng đỏ.
Đi khám nhiều nơi, chữa trị dòng dã nhiều tháng trời không khỏi.
Bệnh tình ngày càng nặng khiến chị phải ngồi xe lăn.
Đến bản thân mình nghĩ là đến mình khéo mình cũng không sống được.
Vì mình như thế này mà mình lại ngồi xén ăn.
Một đứa đang khỏe mạnh, béo tốt đến 48, 49, 50 cân.
Mà bây giờ còn có 32, 35 cân.
Không đi lại được.
Trong cái lúc mình bệnh tật, mình gặp được bác sĩ tốt.
Mình vẫn có thể sinh thêm một em bé toại nguyện là.
Bản thân tôi cảm thấy rất là hạnh phúc.
Sau hơn một năm kiên trì điều trị và tập luyện theo phác đồ của bác sĩ.
Bệnh tình của chị đã thuyên giảm, sức khỏe hồi phục.
Hạnh phúc hơn nữa là chị có thể mang thai và sinh bé thứ hai khỏe mạnh.
Theo thống kê, trong số các bệnh nhân bị lupus ban đỏ, 90% là nữ giới.
Độ tuổi thường gặp là từ 15 đến 50 tuổi và bệnh chiếm tỷ lệ 50 trên 100.000 dân.
Các triệu chứng của lupus ban đỏ gồm nổi ban hình cánh bướm, ban đỏ do ánh nắng mặt trời.
Phát ban dạng đĩa.
Loét miệng hoặc mũi, sưng khớp, viêm màng tim hoặc phổi, co giật hoặc loạn thần, thiếu máu.
Vâng, thưa quý vị, phóng sự vừa rồi đã phản ánh phần nào thực trạng về bệnh lupus ban đỏ mà nhiều người hiện nay đang gặp phải.
Và để hiểu rõ hơn về căn bệnh này, ngay sau đây thì chúng tôi xin mời quý vị lắng nghe tư vấn của bác sĩ.
Các cái tổn thương là không hồi phục, và đặc biệt nhất là nó gây tổn thương lên thận, lên gan, lên tim, lên mạch máu, là những cái cơ quan là mang tính chất sống còn của cơ thể.
Nếu mà nó lại không hồi phục nữa thì rất là nguy hiểm đối với người bệnh.
Cho nên là người bệnh cần phải được chẩn đoán sớm và điều trị sớm.
Hiện nay đã có rất nhiều các cái biện pháp để quản lý bệnh lupus ban đỏ hệ thống.
Và rất nhiều bệnh nhân đã được cứu sống.
Rồi họ được duy trì một cái cuộc sống giống như người bình thường.
Thậm chí họ có thể sinh con, họ có thể hòa nhập vào cộng đồng giống như những người bình thường.
Khi điều trị lupus ban đỏ thì nó mang tính chất điều trị toàn thân.
Cho nên các cái thuốc điều trị có thể nó cũng gây nên các cái tác dụng không mong muốn.
Và nó còn là hậu quả của những cái bệnh khác.
Ví dụ như.
Nó gây tổn thương lên phổi, nó gây xơ phổi.
Thì nó sẽ.
Bệnh lý ở phổi nó lại gây tổn thương lên tim, nó lại gây suy tim.
Chẳng hạn như vậy thì đấy là phát sinh.
Nhưng cũng có thể nó làm tổn thương trực tiếp lên cơ tim, trực tiếp lên mạch vành.
Đấy, cho nên là nó làm cái bệnh nó rất phức tạp và nó rất rất là nặng nề nếu như không được điều trị.
Để hỗ trợ điều trị bệnh lupus ban đỏ.
Bạn cần có kế hoạch rèn luyện cơ thể hợp lý.
Phù hợp với thể trạng sức khỏe của bản thân như tập gym, tập đi bộ, tập bơi, đi xe đạp.
Việc điều trị lupus ban đỏ hệ thống hiện nay còn gặp nhiều khó khăn do chưa có thuốc đặc trị.
Chính vì vậy, nếu có những triệu chứng nghi ngờ kể trên.
Bạn cần đến bệnh viện chuyên khoa có kỹ thuật hiện đại để được khám.
Chẩn đoán, điều trị triệu chứng cũng như kịp thời phát hiện, xử lý các biến chứng do bệnh gây ra.
Thưa quý vị và các bạn.
Khoa nội cơ xương khớp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ chuyên gia bác sĩ có chuyên môn cao.
Trang thiết bị hiện đại giúp chẩn đoán sớm và điều trị hiệu quả các bệnh viêm khớp do bệnh lý tự miễn nói riêng.
Và các bệnh lý cơ xương khớp nói chung, giúp cho hàng ngàn bệnh nhân khỏi bệnh trở lại với cuộc sống bình thường.
Khi nghi ngờ mắc bệnh viêm khớp do các bệnh lý tự miễn.
Cần đến gặp bác sĩ chuyên khoa ngay, không nên tự ý dùng thuốc khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Và chương trình ngày mai, chúng tôi xin tiếp tục gửi tới quý vị những thông tin cần lưu ý xung quanh vấn đề tiêm vaccine phòng bệnh.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.